Tại tỉnh Bắc Cạn, sau 3 tuần thì hiện dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại và lây lan nhanh.
Đến nay, tất cả 8 huyện, thành phố của tỉnh Bắc Cạn với 45 xã phường thị trấn xuất hiện dịch bệnh.
Số lợn đã tiêu hủy lên đến gần 1.200 con với tổng trọng lượng là hơn 53 tấn.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp nhưng vẫn chưa thể khống chế được dịch bệnh.
Một trong những lý do khiến dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại tại Bắc Kạn.
Là sự chủ quan của các hộ chăn nuôi, người dân mua lợn giống tại các tỉnh khác để tái đàn không qua kiểm dịch.
Một thói quen cố hữu của người dân nơi đây là việc mua lợn giống lợn con từ các thương lái.
Đặc biệt là mua từ chợ phiên mà không nắm được nguồn gốc xuất xứ.
Việc dịch bệnh gần đây nhất xảy ra ở chợ mới là do người dân tự ý mua lợn con về từ địa phương khác mà không qua kiểm dịch.
Điển hình ở đây thì có cái xã Yên Cư.
Có một hộ dân là mua lợn do chủ quan.
Mua lợn về để làm con lợn nái ở tại Na Rì, đúng vùng dịch mà đã xảy ra rồi.
Bên cạnh đó, mặc dù các sở ban ngành tích cực thực hiện tuyên truyền.
Nhưng nhận thức của người dân còn hạn chế, hiểu sai, hiểu không đúng về dịch bệnh.
Thậm chí còn rất chủ quan trong việc phòng chống dịch, giấu dịch, khiến việc kiểm soát dịch bệnh còn khó khăn.
Cái ý thức người dân thì một số thì cũng do.
Nhận thức chưa cao nên là khi phát hiện dịch bệnh rồi.
Nhưng mà không kịp thời báo cho cơ quan chuyên môn cũng như chính quyền địa phương.
Dẫn đến là tình hình xảy ra thì đã xử lý không kịp.
Muốn khống chế dập dịch hiệu quả.
Cần có sự vào cuộc quyết tâm cao của toàn bộ hệ thống chính quyền địa phương.
Cần tuyên truyền để người dân hiểu rõ về dịch bệnh.
Nâng cao ý thức để người dân phòng tránh dịch hiệu quả.
Cần phải sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, làm sao làm tốt công tác tuyên truyền cho các người dân.
Đặc biệt các người dân, các hộ dân mà đang có cái vướng mắc.
Các cái ở các cái vùng mà có dịch bệnh là không bán hoặc là không giấu dịch.
Không bán những con lợn bị mắc dịch để ra ngoài.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, chủ yếu là chăn nuôi nhỏ lẻ quy mô hộ gia đình.
Cho nên nhiều trường hợp khi xuất hiện lợn mắc bệnh.
Người dân đã chậm trễ khi thông báo cho chính quyền cũng như các ngành liên quan.
Điều này cho thấy tâm lý chủ quan của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thiếu thận trọng trong việc lựa chọn con giống cũng như thiếu kiến thức về dịch tả lợn châu Phi.
Nguyên nhân khiến dịch bùng phát không thể kiểm soát được như hiện nay.